Sau khi thắng đậm từ vụ hoa Tết Nguyên đán vừa qua, đến thời điểm này, hàng nghìn hộ dân trồng hoa ở làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vẫn hăng hái tất bật chuẩn bị cho vụ mùa mới để phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Với chủ trương của thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp về trồng hoa gắn với phát triển du lịch, trồng giải vụ quanh năm, không chỉ riêng tập trung trồng mùa hoa Tết.
Theo đó, thời gian gần đây, nhiều nông dân ở làng hoa chọn thêm hướng đi mới là trồng hoa cảnh công trình.
Tuy mới tập trung sản xuất, nhưng hiện nay mỗi năm làng hoa Sa Đéc cung ứng hàng chục triệu giỏ hoa cảnh công trình các loại cho thị trường khắp nơi trong cả nước.

Từ đó thì giá trị cái ngành hàng hoa kiểng của thành phố Sa Đéc sẽ phát triển rất là nhanh trong thời gian tới.
Theo thống kê của Phòng Kinh tế thành phố Sa Đéc, hiện nay diện tích trồng hoa cảnh toàn thành phố là 520 ha với 2.300 hộ tham gia sản xuất.
Năm 2018, thu nhập từ hoa cảnh đạt 1.560 tỷ đồng.
Với những thành công hiện tại cùng với định hướng mới mẻ của chính quyền địa phương, nông dân làng hoa Sa Đéc kỳ vọng sẽ có thêm một năm trồng hoa thắng lợi và bội thu.